Tòa án Nhân dân tỉnh Cà Mau vừa mở phiên tòa xét xử hai bị cáo Lê Hoàng Trắng sinh năm 1995.
Và Lê Tuyết Trắng sinh năm 1992, cùng tạm trú xã Vĩnh Lộc B, huyện Bình Chánh, tp hcm.
Về tội danh hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Hai bị cáo cũng là hai chị em ruột.
Theo hồ sơ vụ án, lợi dụng mạng xã hội, hai chị em Lê Hoàng Trắng và Lê Tuyết Trắng.
Đã tham gia và hoạt động theo chỉ đạo của tổ chức phản động.
Hoạt động của hai bị cáo đã xâm phạm đến quyền và lợi ích hợp pháp.
Của nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Ảnh hưởng đến tình hình an ninh chính trị quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Trong quá trình điều tra cũng như xét xử, qua quá trình phân tích giáo dục.
Hai bị cáo đã có thái độ ăn năn, nhìn nhận lỗi lầm.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Lê Hoàng Trắng 7 năm tù.
Và Lê Tuyết Trắng 6 năm tù giam.
Đồng thời sau khi chấp hành xong án phạt tù, Lê Hoàng Trắng sẽ bị quản chế.
Tại địa phương nơi cư trú 1 năm 6 tháng. Còn đối với Lê Tuyết Trắng.
Bị quản chế tại địa phương là một năm.
Liên quan đến đường dây cá độ bóng đá và ghi số đề qua mạng lên tới hơn 1.000 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định tạm giữ hình sự 22 đối tượng.
Để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Trước đó vào ngày 7 tháng 12, hơn 100 cán bộ chiến sĩ chia làm 20 mũi.
Đồng loạt vây bắt khám xét khẩn cấp chỗ ở.
Của các đối tượng trong đường dây này, 31 đối tượng liên quan đã được triệu tập làm việc.
Cầm đầu đường dây này là Nguyễn Trọng Long và Nguyễn Ngọc Khoa trú tại huyện Ea Ca.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định đường dây này có hơn 50 đối tượng tham gia.
Số tiền giao dịch đánh bạc trung bình mỗi ngày khoảng 5 tỷ đồng.
Đao tự chế là số vật chứng mà công an phường Thanh Khê Đông.
Quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng thu được tại hiện trường vào tối ngày hôm qua.
Khi ngăn chặn thành.
Công một nhóm thanh thiếu niên chuẩn bị hỗn chiến.
Vào thời điểm trên tại gần khu vực chợ hải sản, tổ tuần tra của phường Thanh Khê Đông.
Phát hiện một nhóm thanh thiếu niên khoảng hơn 10 đối tượng đang tụ tập.
Thấy tổ tuần tra xuất hiện thì số thanh thiếu niên trên lập tức bỏ chạy.
Và để lại 4 cây đao tự chế.
Tập trung lực lượng truy xét, công an phường đã xác minh được Võ Viết Trung.
Trú tại địa phương và mời về cơ quan công an làm việc.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do mâu thuẫn của nhóm Trung.
Với nhóm thanh niên khác cho nên đã kéo thêm bạn bè cùng nhau đi giải quyết.
Vâng thưa quý vị, chỉ vì mâu thuẫn nhỏ mà các thanh thiếu niên sẵn sàng kéo nhau hỗn chiến.
Đến cùng bất chấp hậu quả, nhiều bản án đã được tuyên cho các đối tượng xem thường pháp luật.
Để hiện tượng thanh thiếu niên kéo phe nhóm sử dụng hung khí giải quyết mâu thuẫn.
Không lan rộng trong giới trẻ, lực lượng công an tại các địa phương đã tuyên truyền.
Phổ biến pháp luật để người dân tự giác giao nộp vũ khí công cụ hỗ trợ.
Đồng thời giúp phụ huynh có cái nhìn đúng đắn về tình trạng này và quan tâm con em mình hơn.
Đây là hình ảnh vào ngày 18 tháng 11 năm 2022.
Ủy ban nhân dân phường 8 thành phố Cà Mau đã thực hiện quyết định áp dụng biện pháp.
Xử lý hành chính giáo dục tại xã, phường, thị trấn đối với một thiếu niên.
Sinh ngày 5 tháng 11 năm 2007, trú phường 8 thành phố Cà Mau.
Theo hồ sơ, từ ngày 2 tháng 8 năm 2022 đến ngày 12 tháng 11 năm 2022.
Thiếu niên này đã ba lần mang theo hung khí nhằm mục đích gây dối trật tự công cộng.
Cố ý gây thương tích cho người khác.
Tuy đã bị xử lý hành chính và cảnh cáo nhưng vẫn tiếp tục tái phạm.
Trước đó, do mâu thuẫn trong tình cảm nam nữ với nhóm của Châu Nguyên.
Sinh năm 2004, chú phường 4 thành phố Cà Mau, nên cả hai đã tụ tập thêm các thanh thiếu niên.
Khác trong nhóm chuẩn bị dao tự chế, tuyếp sắt, hẹn nhau ra chỗ vắng để đánh nhau.
Thế nhưng vụ việc trên đã bị phòng cảnh sát hình sự.
Phối hợp công an thành phố Cà Mau ngăn chặn kịp thời, tạm giữ 18 đối tượng. Con nó không có mâu thuẫn gì hết mà nó nhắn tin nó cuông ghệ con rồi nó nhắn tin ghệ con rồi nó kêu là quen nó đi rồi các kiểu, tại vì con với ghệ con nhắn tin chia tay cũng mấy ngày mà cự lộn rồi, xong rồi cái ghệ con mới ghép tin trả lời tin nhắn nó cho con bực vậy thôi à, chứ không có gì hết. Dạ cái dao nó cũng mua trên mạng, mục đích thì mua về chơi thôi à, nhưng mà mỗi lần đụng chuyện thì.
Có thể thấy, trong thời gian gần đây, một số nhóm thanh thiếu niên sử dụng các hung khí nguy hiểm.
Để thực hiện hành vi cố ý gây thương tích. Nguyên nhân chỉ vì cự cãi nhau trong lúc ngồi chơi.
Uống nước hay chơi game. Sau khi phát sinh mâu thuẫn.
Thì nhanh chóng thông báo để tụ tập băng nhóm và lấy hung khí để đánh nhau.
Của các đối tượng này rất là nhiều.
đi dành hàng hai hàng hai hàng hai hàng hai hàng hai hàng hai hàng hai hàng hai hàng hai hàng hai hàng hai hàng hai hàng hai hàng hai hàng hai
Cái nữa là thường là đeo những cái ba lô túi nhái, nó đeo trước đeo sau.
Thì những cái này nó thường thường là các cháu hung khí mà biểu hiện rõ là các phương tiện là chế độ.
Là bộ phận âm thanh cũng như là không gắn gương, rồi tụ tập thành cái nhóm.
Cũng thông qua công tác tuần tra kiểm soát, vào tối ngày 9 tháng 11 năm 2022.
Tổ tuần tra đảm bảo an ninh trật tự thuộc công an thành phố Cà Mau.
Phát hiện một số đối tượng đang có hành vi đánh nhau làm gây dối trật tự công cộng tại khóm 2, phường 5.
Qua làm việc, đối tượng khai nhận vào tối cùng ngày nhận được tin có bạn bị đánh tại công viên Hùng Vương.
Nên đã mang theo hung khí đến khu vực trên chuẩn bị hỗn chiến thì bị phát hiện.
Tang vật thu giữ một dao tự chế và một cây dựa.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn để kịp thời phát hiện, ngăn chặn, xử lý ngay các cái trường hợp mà có dấu hiệu tụ tập gây thương tích. Thứ hai.
Thì thông qua công tác quản lý các cái nhóm đối tượng thì xác định những cái đối tượng cầm đầu.
Giữ vai trò là chỉ đạo điều hành trong các nhóm để chúng ta tiến hành mời.
Gọi hỏi răn đe giáo dục.
Không để đối tượng hoạt động manh động.
Nhằm ngăn chặn tình trạng thanh thiếu niên sử dụng hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Công an thành phố Cà Mau đã tăng cường sử dụng các biện pháp nghiệp vụ, tuần tra, kiểm soát.
Người dân khi phát hiện các vụ việc cần báo ngay đến cơ quan công an nơi gần nhất.
Bên cạnh các biện pháp trên, các gia đình có con em trong độ tuổi thanh thiếu niên cũng nên quan tâm.
Hướng dẫn, tạo điều kiện cho con em mình được tiếp xúc, sinh hoạt, vui chơi trong môi trường lành mạnh và bổ ích.
Vào khoảng hơn 6 giờ sáng ngày hôm nay, một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Đã xảy ra trên quốc lộ 5 gần Bixi Hải Dương, thuộc địa bàn thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Thông tin ban đầu được biết, tai nạn xảy ra trên làn đường giao thông hướng từ Hà Nội về Hải Phòng.
Vụ tai nạn đã khiến 5 xe ô tô bị hư hỏng.
Theo phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hải Dương đã có một người thiệt mạng và hai người bị thương nặng.
Bị mắc kẹt trong cabin là tài xế của các xe liên quan đến vụ tai nạn.
Vụ việc khiến giao thông trên quốc lộ 5 theo cả hai hướng bị ùn tắc nghiêm trọng.
Thời gian vừa qua, lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc liên tiếp thực hiện nhiều đợt cao điểm.
Kiểm tra xử lý các hành vi vi phạm trên lĩnh vực giao thông đường bộ.
Trong đó tập trung phát hiện các hành vi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến các vụ tai nạn giao thông.
Điển hình nhất là vi phạm về nồng độ cồn.
Và tất cả những trường hợp vi phạm đều bị xử lý với mức xử phạt cao.
Qua đó giúp người dân từng bước điều chỉnh thay đổi hành vi và luôn ý thức đã uống rượu bia thì không lái xe.
Tại nhiều chốt kiểm tra nồng độ cồn trên địa bàn tỉnh, qua công tác tuần tra xử lý.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hưng Yên đã xử phạt không ít trường hợp.
Người điều khiển phương tiện vi phạm về nồng độ cồn.
Tuy nhiên, cũng có lái xe chấp hành nghiêm quy định.
Riêng bản thân tôi thì từ lúc mà có cái nghị định 100 thì cũng rất chấp hành.
Nghiêm chỉnh cũng là rất là hạn chế uống rượu khi lái xe, đã lái xe là không uống rượu.
Vấn đề khi tham gia giao thông thì chúng em thì không chỉ riêng em mà kể cả anh em đồng nghiệp ở cơ quan.
Thì đều tuân thủ, tức là khi mà mình đã tham gia giao thông là mình không sử dụng rượu bia.
Còn nếu mà mình mà đã có dự định mình liên hoan hay gì đó, mình có nhậu nhẹt một chút.
Thì thường chúng em là sẽ bắt xe riêng.
Gọi taxi đưa đi đón về chứ mình không tự lái xe.
Ngoài ra chúng tôi còn tuyên truyền trên thông tin đại chúng.
Và đi những hàng quán, những cái hàng quán sử dụng rượu để tuyên truyền, để nhắc nhở người dân chấp hành ý thức cao hơn.
Xác định dịp trước, trong và sau Tết, việc sử dụng rượu bia của người dân gia tăng.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hưng Yên tiếp tục duy trì các tổ công tác.
Xử lý vi phạm, sử dụng các biện pháp đồng bộ để kiểm tra bất cứ phương tiện.
Tài xế vào các thời điểm khác nhau nhằm thực hiện nghiêm luật phòng chống tác hại của rượu bia. Sau.
Ba tháng thực hiện cao điểm thì lực lượng cảnh sát giao thông đã tham mưu cho giám đốc.
Tiếp tục chỉ đạo là phải duy trì bằng được cái kết quả đã đạt được.
Thì trong đó cũng đã giao cho cái việc là chỉ tiêu cho các tổ đội công tác.
Cũng như là của phòng cũng như là cấp huyện trong việc thực hiện.
Tập trung vào những tuyến đường, vào những khung giờ mà nó thường xảy ra vi phạm.
Để làm sao cho đảm bảo tốt cái trật tự an toàn giao thông.
Cũng như là hạn chế những vi phạm về nồng độ cồn ma túy.
Bên cạnh sự nỗ lực đảm bảo an toàn giao thông của lực lượng chức năng.
Chính người tham gia giao thông và các chủ phương tiện phải chấp hành nghiêm.
Những quy định an toàn để bảo vệ chính mình, gia đình và cả cộng đồng.
Liên quan đến bao tải lạ trôi giạt vào bờ biển xã Phổ Châu, thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Được người dân phát hiện vào ngày 5 tháng 12.
Vào ngày hôm nay, Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Đã xác định được bao tải này chứa ma túy kentamin với trọng lượng gần 20 kg.
Trước đó vào ngày 5 tháng 12, một người dân ở xã Phổ Châu, thị xã Đức Phổ.
Phát hiện bao tải chứa chất lạ trôi giạt vào bờ biển địa phương.
Bên trong bao tải có 20 gói ni lông màu xanh, bên trong có chứa chất tinh thể màu trắng.
Dạng bột in chữ nước ngoài, mỗi gói trọng lượng khoảng 1 kg.
Nhiều ngày trước đó, tại vùng biển thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Nam.
Ngư dân cũng đã vớt được hàng chục kg ma túy.
Thưa quý vị, thị trường hàng hóa cuối năm.
Càng sôi động thì người tiêu dùng càng phải cảnh giác với hàng hóa kém chất lượng.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Khánh Hòa phối hợp với Công ty Môi trường Đô thị Khánh Hòa.
Tiến hành tiêu hủy kho hàng hóa vi phạm hành chính không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Các loại hàng hóa tiêu hủy gồm mỹ phẩm, thực phẩm chức năng, thuốc lá điện tử.
Thực phẩm bánh kẹo, phụ kiện xe máy, khẩu trang, dung dịch sát khuẩn, kit test covid.
Đây là số hàng hóa không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Mà Phòng Cảnh sát Kinh tế đã kiểm tra, phát hiện, tịch thu từ năm 2019 đến nay.
Toàn bộ số hàng hóa này được vận chuyển ra bãi rác ở xã Vĩnh Lương.
Thành phố Nha Trang để tiêu hủy theo đúng quy định của pháp luật.
Đảm bảo không có khả năng tái sử dụng và đảm bảo vệ sinh môi trường.